Dịch bệnh tả lợn châu Phi tại nước ta đã từng bước kiểm soát tốt hơn.
Tuy nhiên, các nước chung quanh có đường biên giới giáp với Việt Nam.
Bệnh dịch này vẫn xảy ra trầm trọng và có diễn biến phức tạp.
Do đó, vừa qua Ban Chỉ đạo Quốc gia phòng chống dịch bệnh đã có công văn gửi thường trực.
Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống buôn lậu, gian lận thương mại và hàng giả.
Và các ủy ban nhân dân các tỉnh thành phố trực thuộc trung ương.
Về việc tăng cường kiểm soát vận chuyển lợn, sản phẩm từ lợn qua biên giới.
Nội dung chính của công văn đề nghị Ban chỉ đạo 389 quốc gia chỉ đạo.
Đôn đốc Ban chỉ đạo 389 các tỉnh biên giới thành lập đoàn công tác trực tiếp.
Đến các địa bàn trọng điểm để hướng dẫn, đôn đốc kiểm tra các biện pháp ngăn chặn.
Kịp thời phát hiện và xử lý, chấm dứt tình trạng vận chuyển trái phép động vật.
Sản phẩm động vật, đặc biệt là lợn và các sản phẩm từ lợn ra vào Việt Nam.
Triển khai các biện pháp phòng chống dịch bệnh theo quy định của pháp luật.
Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương tăng cường công tác kiểm tra.
Kiểm soát, đặc biệt tại các cửa khẩu, đường mòn, lối mở khu vực biên giới.
Để kịp thời phát hiện và xử lý nghiêm các trường hợp buôn bán, giết mổ, vận chuyển lợn.
Sản phẩm lợn không bảo đảm an toàn làm lây lan dịch bệnh, bảo đảm sớm chấm dứt tình trạng.
Nhập lậu, vận chuyển, buôn bán trái phép động vật, sản phẩm động vật, đặc biệt là lợn.
Sản phẩm lợn ra vào Việt Nam, trường hợp bắt được các lô hàng động vật.
Sản phẩm động vật vận chuyển bất hợp pháp thì phải tiêu hủy ngay.